Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có nắng nóng nhưng mức nhiệt không cao như các tỉnh thành phía Bắc, phổ biến chỉ từ 35 cho tới 38 độ.
Đêm nay khu vực này sẽ có mưa rào và rông ở diện vài nơi, thời tiết dịu dần về ngưỡng nhiệt là 26 cho tới 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ban ngày trời có nắng nhưng nền nhiệt không cao, phổ biến trong ngưỡng là 30 ba mươi ba độ ở khu vực Tây Nguyên.
Còn khu vực Nam Bộ, mức nhiệt là từ 31 cho tới 34 độ.
Mưa rông xảy ra rải rác vào khoảng thời gian chiều tối và đêm khiến cho thời tiết tương đối mát mẻ với mức nhiệt là từ 21 cho tới 24 độ ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ mức nhiệt sẽ là 23 cho tới 26 độ.
Trên biển, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, gió Tây Nam đến Nam duy trì cường độ mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, với những con sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m và gây ra tình trạng biển động.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan tiếp tục có mưa rông mạnh, biển động, có thể gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông bao gồm cả huyện đảo Hoàng Sa, mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện vài nơi, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, tầm nhìn xa thông thoáng là trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.